Từ tháng 11 năm 2019 đến nay, gần 16.000 tài xế ở Hà Nội đã bị phạt nguội qua hệ thống camera với các lỗi chủ yếu là vượt đèn đỏ, sai làn hay là dừng đỗ.
Tính trung bình mỗi tháng, Trung tâm Chỉ huy điều khiển đèn tín hiệu xử phạt hơn 1.000 trường hợp với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, trong số gần 16.000 tài xế bị phạt nguội năm qua, trường hợp vi phạm giao thông nhiều nhất thuộc về một nữ tài xế taxi công nghệ ở Hà Nội với 28 lần vi phạm.
Hiện ngoài việc xử phạt vi phạm nguội qua hệ thống camera giám sát từ tháng 9 năm 2019, các đội cảnh sát giao thông ở nội ngoại thành Hà Nội cũng áp dụng hình thức phạt nguội qua hình ảnh người dân và báo chí cung cấp.